Tối qua ngày 25 tháng 8, tại thủ đô Bangkok của Thái Lan, trong khuôn khổ các hoạt động tham dự Đại hội đồng lần thứ 40, Hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á AIPA 40, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự họp Ban chấp hành AIPA.
Tại cuộc họp, Ban chấp hành IPA đã thông qua đề cử Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân làm Phó Chủ tịch Ban chấp hành IPA.
Tại cuộc họp, Ban chấp hành IPA đã thông qua một số báo cáo như báo cáo của các hội nghị nhà tư vấn IPA Caucus lần thứ 10, báo cáo của gặp lãnh đạo ASEAN IPA tại hội nghị cấp cao ASEAN 30, báo cáo của gặp lãnh đạo ASEAN IPA tại hội nghị cấp cao ASEAN 34, báo cáo kết quả hội nghị Ủy ban IPA CODD lần thứ hai về phòng chống tệ nạn ma túy, thông qua chương trình hoạt động của Đại hội đồng IPA 40.
Tại phiên họp Ban chấp hành, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thông báo về việc Đại hội đồng IPA 41 sẽ diễn ra tại Việt Nam, dự kiến vào cuối tháng 8 năm 2020. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng mời nghị viện các nước thành viên IPA tham dự Đại hội đồng IPA 41.